Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, trong tuần qua, trên địa bàn thủ đô đã ghi nhận 77 trường hợp sốt xuất huyết, tăng 9 trường hợp so với tuần trước đó.
Với 77 trường hợp mắc sốt xuất huyết được ghi nhận trong tuần, các bệnh nhân phân bố rải rác khắp 19 quận huyện, 43 xã phường.
Tính từ đầu năm đến nay, toàn thành phố ghi nhận 548 trường hợp mắc sốt xuất huyết tại 181 xã phường của 30 quận, huyện, thị xã.
Mặc dù không bùng phát mạnh mẽ thành dịch lớn như năm 2017, nhưng số ca mắc đang tăng hơn 3 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Luôn luôn là chúng ta phải đề cao cảnh giác, có những vụ dịch đanh thì khi mà vào những đầu vụ có thể rất là yên ổn.
Nhưng mà sau đó thì chỉ khi vào đúng giữa vụ chính vụ thì cái sốt huyết đanh nó ngày càng dồn dập hơn, nhiều hơn và có gây những biến chứng nặng nề hơn.
Các chuyên gia khuyến cáo, mặc dù chưa ghi nhận nhiều ca bệnh có biến chứng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhưng đây là bệnh diễn biến nhanh, người dân vẫn cần phải chú ý chủ động phòng chống sốt xuất huyết bằng cách ngủ màn, phun thuốc diệt muỗi và làm vệ sinh môi trường xung quanh thường xuyên.